Luật sư Phạm Huỳnh Công. Xin cảm ơn hai vị đã tham gia chương trình.
Thưa quý vị và các bạn, các chế tài xử phạt người đi bộ vi phạm luật giao thông đã có từ lâu.
Tuy nhiên, trên thực tế thì việc thực thi không diễn ra được như là mong muốn.
Có thể nói, phần lớn người đi bộ vẫn bất chấp luật giao thông.
Gây ra những hệ lụy khó lường cho chính bản thân họ và cho những người cùng tham gia giao thông.
Trong hệ thống luật pháp ở nước ta, việc xử lý người đi bộ vi phạm luật giao thông đã có từ lâu.
Tuy nhiên, trên thực tế hầu hết những người đi bộ khi tham gia giao thông đều không biết về điều này.
Họ không quan tâm ngay cả khi khoản 3 điều 260 của Bộ luật hình sự năm 2015.
Có hiệu lực ngày 1 tháng 1 năm 2018 quy định, người đi bộ gây tai nạn có thể bị phạt tù đến 15 năm.
Chính do không biết, không quan tâm nên hiện nay.
Hầu hết những người đi bộ trên khắp mọi.
Vùng miền vẫn thản nhiên bất chấp luật giao thông.
Nhiều người đi bộ vẫn nghĩ một cách đơn giản là khi tham gia giao thông.
nhưng không điều khiển phương tiện, họ là nhóm đối tượng mặc nhiên được ưu tiên.
Không bị xử phạt nên không cần tuân thủ luật.
Điều đó cho thấy nhận thức về luật giao thông và văn hóa giao thông của những người đi bộ ở nước ta.
Thực sự đáng báo động, nhất là trong bối cảnh bùng phát lượng ô tô xe máy như hiện nay.
Cùng với các nguyên nhân khác, tình trạng đó đã trực tiếp góp phần làm gia tăng các tai nạn giao thông.
Mà những vụ tai nạn giao thông thảm khốc liên tiếp xảy ra trên quốc lộ 5 vừa qua chính là minh chứng đắt giá.
Còn có một thực trạng khác, đó là việc xử lý người đi bộ vi phạm luật giao thông ở nước ta.
Vẫn chỉ là những quy định nằm trên giấy.
Nhiều năm qua, rất hiếm khi có người đi bộ vi phạm luật giao thông, gây tai nạn giao thông bị xử lý theo luật.
Điều đó dẫn đến các hành vi vừa tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn cho bản thân họ.
Đồng thời tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn cho những người tham gia giao thông khác.
Trong thực tế, không phải đến Bộ Luật Hình sự năm 2015 mới có các quy định xử phạt hành vi vi phạm giao thông của người đi bộ.
Các quy định cụ thể về lỗi này đã được pháp luật đề cập từ nhiều năm trước.
Tuy nhiên, để áp dụng những chế tài đó trong thực tế lại không phải là việc dễ làm.
Tại nhiều tuyến đường từ nông thôn tới các thành phố.
Có thể dễ dàng nhận thấy phổ biến tình trạng người đi bộ tham gia giao thông một cách rất tùy tiện.
Bất tuân các nguyên tắc tối thiểu.
Không chỉ đi dưới lòng đường gây cản trở giao thông.
Nhiều người còn sang đường bất kỳ nơi đâu.
Thậm chí còn leo hay trèo qua giải phân cách giữa đường để băng qua.
Chỉ một sai lầm nhỏ của người đi bộ có thể dẫn đến những tai nạn rất thảm khốc.
Đã có rất nhiều vụ tai nạn giao thông xảy ra.
Mà nguyên nhân chính là do từ sự thiếu ý thức, thiếu văn hóa giao thông của người đi bộ.
Mỗi năm, tai nạn giao thông ở nước ta đang cướp đi sinh mạng của hàng chục ngàn người.
Để lại nhiều hệ lụy bi thảm cho gia đình và xã hội.
Đã đến lúc phải từ bỏ ý nghĩ rằng người đi bộ vi phạm không gây ảnh hưởng tới ai.
Đi bộ cũng phải theo luật, đó là điều không cần phải bàn cãi.
Trước hết xin được hỏi luật sư Phạm Huỳnh Công.
Theo chúng tôi được biết thì từ mùng 1 tháng 1 năm 2000.
Những người đi bộ khi sang đường nếu vi phạm luật giao thông và gây ra tai nạn thì có thể sẽ chịu.
Cái mức phạt rất là nặng. Xin ông làm rõ hơn về vấn đề này.
Thực ra thì những cái hành vi đi bộ vi phạm an toàn giao thông đã được quy định trước đó.
Tại Nghị định 171/2013 ở điều 9.
Xa nữa luật hình sự điều 186 khoản 2.
Đều quy định những người vi phạm an toàn giao thông nếu mà không thực hiện đúng quy định thì đều phải chịu trách nhiệm hình sự.
Gần đây thì cái nghị định 46 quy định về cũng vi phạm người đi bộ.
Mà có thể nói là những cái hành vi này được quy định rất là đầy đủ chặt chẽ trong cái Nghị định 46.
Và cũng như là cái 260 điều 160 luật hình sự.
Thời gian vừa qua thì chúng ta vận dụng không được bao nhiêu.
Tức là người ta sử dụng rất ít hoặc là thậm chí không sử dụng.
Có địa phương không động gì đến cái điều luật này.
Ông có thể cho biết là trong thời gian qua.
Sau khi những nghị định hay là sau khi bộ luật hình sự ban hành như vậy.
Thì ở nước ta có bao nhiêu cái trường hợp mà đã bị người đi bộ đã bị xử phạt?
Vì đã vi phạm luật giao thông không ạ?
Ở lĩnh vực hành chính ấy.
Thì có nói là bây giờ cũng chưa thống kê được.
Nhưng mà tôi xem xét số tài liệu của Hà Nội trong 6 tháng vừa qua thì phạt được khoảng trên 40 trường hợp vi phạm hành chính.
Đặc biệt là tập trung ở khu Mỹ Đình.
Thế còn trước đó khoảng 10 năm về trước.
Thì có một vụ án hình sự ở Sài Gòn.
Có một người đi bộ lên lao lên cầu, lên trên từ hầm lên cầu và là gây tai nạn.
Thì cái chị này bị xử phạt án treo hình sự.
Còn lại hầu như các địa phương.
Là không có cái số liệu việc này.
Và cũng chưa tổng kết việc này.
Đây cũng là một nghịch lý.
Bởi vì chúng ta đã biết.
Tất cả chúng ta đều biết rằng là.
Hàng ngày hàng giờ.
Xung quanh chúng ta.
Có rất nhiều người vi phạm.
Những người đi bộ vi phạm luật giao thông.
Tuy nhiên cái số lượng người mà đã bị xử lý thì hầu như là.
Không đáng kể.
Vậy thì ở đây là do.
Luật không nghiêm.
Hay là xử lý không nghiêm.
Hay là vì những lý do gì theo ông nếu nhìn từ góc độ?
Phân tích luật pháp.
Quan điểm của tôi thì.
Ta nói đúng cái từ là không vận dụng luật pháp vào trong thực tiễn.
Và thứ hai là cái trách nhiệm của những người thực thi pháp luật.
Thực thi pháp luật thì khi mà có nghị định ban hành, có luật ban hành.
Thì cái người cảnh sát giao thông, người thanh tra giao thông.
Hoặc thậm chí ủy ban nhân dân các cấp, chủ tịch.
Là ủy ban nhân dân cấp.
Là đều không chú tâm đến việc này.
Cho nên là chỉ một số ít thôi người ta làm thôi.
Cái lỗi này chính là do cơ quan chức năng, cơ quan nhà nước.
Chứ không phải do điều luật.
Quy định ở cái điều 260 là.
Thậm chí mà nếu mà vi phạm.
Thậm chí là cái người đi bộ đó có thể đối diện với cái mức án.
Khung cao nhất.
Là 15 năm tù giam.
Có thể nói là cực kỳ nghiêm khắc.
Vâng, 15 năm tù giam.
Tế thì vẫn không diễn ra được như vậy.
Ở điều này nó có một cái khoản 4 của nó quy định cái này này.
Trong trường hợp anh vi phạm.
Chỉ tương lai xảy ra.
Ví dụ chạy ngược chiều.
Hoặc thí dụ anh mang cái chướng ngại vật gì đó ra con đường.
Có thể chưa.
Gây hậu quả gì cả.
Nhưng vẫn xử hình sự.
Từ 1 đến 3 năm.
Luật ra rồi không thực hiện.
Nó nhiều lắm.
Các anh thấy không? Luật cấm thuốc lá, hút thuốc lá nơi công cộng.
Ra đời mấy năm hình như tôi cho nay số vụ mới phạt được hình như.
Ba vụ rồi đấy, một vụ ở Lào Cai, Yên Bái đấy.
Những cái nghị định.
Cấm như là cấm sử dụng rượu mà không có nhãn mác ấy.
Thì bây giờ rượu bán đầy tùm.
Hình như người ta làm luật.
Để đối phó.
Ra những cái chỉ thị để đối phó hơn là văn bản để đối phó.
Rồi sau này nếu như có xảy ra việc gì.
Thì nói là đấy, ngày ấy tháng ấy tôi đã có văn bản như thế này nhưng không thực hiện.
Cho nên cái tình trạng không thực hiện của ta ấy.
Tức là nói không đi với đôi với làm.
Thì nó nhiều.
Bây giờ trên những tuyến đường đa phương tiện.
Thì ô tô.
Sẽ đẩy xe máy đi vào sát vỉa hè.
Và xe máy đẩy.
Đi vào trong.
Và xe đạp.
Thì đẩy cái người đi bộ đi lên vỉa hè.
Với cái quy luật đó là như thế.
Ở trong cái cách hành xử ấy.
Mà gây tai nạn.
Nếu vụ xảy ra.
Xe máy, người ô tô phải đền xe máy, xe máy đền xe đạp, xe đạp phải đền người đi bộ.
Và người đi bộ gần như là được ưu tiên, được miễn.
Miễn tất cả các cái.
Cái trách nhiệm có liên quan đến tai nạn. Thì.
Và chính cái điều đó.
Nó nuôi dưỡng một cái thói.
Cái lối sống.
Không cái ứng xử văn hóa lạ lùng.
Và nó đẻ ra cái văn hóa.
Kỳ lạ của cái văn hóa.
Rất tán thành ý kiến của nhà báo Bùi Hoàng Tám ở chỗ này.
Tức là thực ra là ta có cái tâm lý ấy.
Là cái phương tiện to thì phải nhường cái phương tiện nhỏ.
Và thậm chí là phương tiện nhỏ phải nhường người đi bộ.
Và cái tâm lý là người đi bộ dường như là bất khả xâm phạm, muốn đi đâu thì đi.
Muốn bước thế nào thì bước.
Vi phạm thế nào không quan trọng.
Và chính ngay những người đi bộ cũng không ý thức được điều này.
Và điều đó nó dẫn tới một cái tâm lý rất là lạ lùng.
Đấy là một cái tâm lý không đúng.
Và nó không đúng với tinh thần của luật pháp.
Nó không đúng với luật pháp và nó không đúng cả với văn hóa.
Và nó còn không đúng với cả đạo đức.
Bởi vì nếu như anh cứ nhìn thấy ngay những cái clip chúng ta xem hay chúng ta đi hàng ngày trên đường ấy.
Có hẳn một cái đường vạch.
Để cho người đi bộ.
Nhưng mà người ta không đi.
Người ta cứ đi cái chỗ không có vạch.
Thế hay là có cầu vượt nhưng người ta không đi.
Có hầm chui người ta không chui.
Người ta cứ đi, thậm chí bước qua lan can, trèo qua đường giải phân cách rồi là.
Cứ tạo nên một cái giao thông hỗn loạn.
Ở trong cái đô thị.
Mà không chỉ đô thị.
Kể cả đường cao tốc.
Việc ấy chết là vi phạm pháp luật.
Thứ hai, nhìn độ văn hóa.
Là văn hóa giao thông.
Nhưng nhìn được khía cạnh nữa.
Đấy là đạo đức.
Vì những việc ấy.
Hoàn toàn có thể gây ra tai nạn cho người khác.
Chúng ta nêu chủ đề của chương trình hôm nay.
Cũng có một lý do là trong thời gian vừa rồi.
Những người đi bộ.
Gây tai nạn trên đường là có rất nhiều.
Và tình trạng này thậm chí đáng báo động.
Đặc biệt trong bối cảnh khi mà nền kinh tế phát triển.
Vì vậy cho nên cái việc gia tăng một cách đáng kể các cái số lượng các cái xe trên đường.
Đặc biệt là ô tô.
Thì nó lại không đồng thời gia tăng cái việc nhận thức của những người đi bộ.
Về cái việc tham gia giao thông.
Chắc chắn rằng nếu như điều này không được chấn chỉnh.
Không được cảnh báo.
Không được lên tiếng báo động.
Tai nạn đối với người.
Chính những người đi bộ.
Gây tai nạn.
Sẽ tiếp tục gia tăng.
Những cái người vi phạm giao thông ấy.
Ta phải tìm đến nguyên nhân sâu xa của nó.
Tôi không đồng tình với cái chuyện đó rồi.
Nhưng mà xét cho cùng có nhiều nguyên nhân.
Thí dụ như là.
Chúng ta thấy đấy.
Cái người mà con người là sản phẩm của xã hội.
Bây giờ đường cao tốc chạy vào làng quê nông thôn xa xăm.
Ông làm lần hai vạch ra đấy.
Thế như vậy là hàng xóm một cái làng chia làm đôi.
Bên kia là nhà bố vợ, bên đây là nhà con rể.
Sẵn sàng đi bộ.
Xách chai sang bên kia.
Thăm bố hoặc thăm con.
Cái sự phát triển nhanh chóng của cái cao tốc.
Nó dẫn đến một cái sự đó nó phá một cái nền tảng văn hóa cũ.
Và nó xây dựng một cái nền văn hóa mới.
Người ta là đi qua giải phân cách hay đi qua đường một cách vô pháp luật thì đúng rồi, người ta sai.
Nhưng tại sao người ta phải đi?
Thế cho nên là chúng ta có cái lỗi của hạ tầng giao thông.
Không khai thác cái văn hóa này mà chúng ta để.
Làm những con đường nó cắt.
Cái nền văn hóa cổ và nó.
Nó phản cảm dẫn đến người ta không.
Tiếp thu được.
Ngay Hà Nội anh.
Cái làng tôi được biết, cái làng Vân Côn ấy.
Là cắt đôi cái làng người ta ra.
Tại sao lại không tìm phương án để?
Xử lý khác nhỉ?
Và đấy cũng là một nguyên nhân mà tôi cho là.
Cũng rất là đáng phải lưu tâm.
Tôi rất đồng ý với hai vị khách mời.
Là cái tai nạn giao thông nó gia tăng một cách đáng sợ ở nước ta.
Thì có rất nhiều nguyên nhân.
Ví dụ nguyên nhân từ khía cạnh tức là các cái.
Không làm chủ được tốc độ.
Và do có thể lý do là do bia rượu, do dương tính với ma túy, vân vân.
Thế rồi những nguyên nhân thuộc về cầu đường.
Những nguyên nhân thuộc về có khi là bất hợp lý của những cái biển báo.
Hay là của những cung đường này nọ.
Những nguyên nhân có liên quan đến cái kỹ năng của những người tham gia giao thông.
Đặc biệt là những người đi xe máy, một lực lượng vô cùng đông đảo trên đường hiện nay.
Và trong đó.
Có cả cái việc.
Vô ý thức của những người đi bộ.
Và vì vậy trong chương trình của chúng ta.
Chúng ta mới chỉ đang bàn.
Từ một góc độ thôi.
Những người đi bộ khi tham gia giao thông.
Cũng phải ý thức rằng.
Mình có thể gây ra tai nạn.
Và như vậy là cần phải.
Thay đổi điều này.
Theo điều này.
Nó ăn vào trong tập quán.
Vào trong thói quen.
Và trong nếp nghĩ của họ.
Rất ít người đi bộ nghĩ rằng mình.
Đang vi phạm luật giao thông.
Tất nhiên bên cạnh đó lại có những lý do.
Rất là dễ để bào chữa, ví dụ như là.
Vỉa hè là không có chỗ cho người ta đi.
Người ta phải đi xuống lòng đường chẳng hạn.
Hay là ví dụ như là những lý do khác như là.
Một người tung tẩy cái quang gánh như là cái xe chở hàng xén bán đi trên đường oang oang oang là người từ nông thôn vào.
Hoàn toàn không có ý thức gì về giao thông.
Thích chỗ nào qua chỗ đó.
Thích chỗ nào dừng chỗ đó.
Là những nguyên nhân ghê gớm.
Nhưng mà lại cứ lý giải là đằng sau cái gánh hàng rong này là cuộc sống của.
Con vào đi học đại học rồi cuộc sống của gia đình có người ốm người đau vân vân.
Và những cái điều đó.
Nó ràng buộc lẫn nhau dẫn đến cái việc là.
Xử phạt cũng vô cùng khó.
Tôi cho là đấy mới là điều quan trọng.
Sâu xa của vấn đề này.
Tôi rất bức xúc về việc cái dư luận xã hội.
Kể cả của báo chí chúng ta.
Chúng ta bênh người nghèo, đúng rồi, bênh người yếu thế, xã hội nào cũng thế.
Nhưng phải dựa trên nền tảng luật pháp.
Chứ không phải bênh một cách thiếu thiếu cái tính pháp lý.
Ví dụ như là.
Tôi thấy là.
Là cái hình ảnh mà những công an ấy.
Những chiến sĩ công an ấy.
Dẹp những người bán hàng rong.
Thì khi báo chí vào cuộc.
Thì tố cáo những cái hình ảnh ấy.
nhưng mà tôi thấy là
Tôi nghĩ là.
Nếu như không.
Có biện pháp cứng rắn.
Thì những người ấy sẽ biến cả cái con đường thành chợ.
Kế sinh nhai của bà.
Không được ảnh hưởng đến cái hoạt động người khác.
Còn thì đấy là tự do chứ tại sao lại vì mình.
Vì mình nghèo mình đi kiếm ăn mà mình lại làm ảnh hưởng người khác.
Tôi rất đồng ý.
Rõ ràng là đây có vấn đề.
Rất nghiêm trọng.
Trong cái nhận thức.
Cái hiểu biết không chỉ hiểu biết về luật giao thông.
Mà trong cả cái nhận thức và ứng xử văn hóa của những người đi bộ khi tham gia giao thông.
Nhiều người hoàn toàn không nghĩ rằng mình vi phạm luật pháp.
Và hoàn toàn nghĩ rằng.
Mình có quyền.
Được đi lại theo cái.
Như cách mình đã làm.
Chúng ta là không xử phạt nghiêm, cái này lỗi là lỗi tại cơ quan quản lý hành chính nhà nước.
Và chúng ta phải làm sâu cái này.
Và tôi nghĩ rằng cũng phải kiến nghị với các cơ quan này chúng ta làm hẳn những cái chuyên đề.
Chúng ta làm xe.
Ma túy, nghiện hút ma túy, xe nghiện rượu, lái xe, vân vân.
Nhưng mà còn một cái thứ mà người không nghiện gì cả.
Mà cũng làm nguy hiểm không kém như những người kia.
Tức là gây tai nạn bằng cái sự thiếu hiểu biết.
Bên trong những chiếc ô tô đóng kín cửa kia.
Đang chạy trên đường kia.
Ai là người?
Ai là người có kỹ năng, có kinh nghiệm.
Ai là người đang tập đi họ không biết.
Họ chỉ quan niệm rằng đấy là cái ô tô và nó có trách nhiệm phải tránh mình thôi.
Nhưng họ không biết rằng rất có thể người ngồi sau tay lái là người đang rất là.
Là đang còn mới bắt đầu chập chững.
Và họ có thể gây tai nạn cho mình.
Để họ còn vô trách nhiệm với chính bản thân số phận của họ nữa.
Hai vị chắc còn nhớ.
Đã có vụ mà khi mà.
Tai nạn giao thông xảy ra là cả làng kéo nhau ra ăn vạ bắt đền lái xe.
Ta vẫn nhớ vụ việc mới xảy ra không lâu và chương trình đã đề cập Sapa, Sapa.
Trên Sapa.
Điều đó cho thấy là cái tâm lý là.
Đường làng ta, đường của ta.
Đường đi qua xã ta là đường của ta.
Và ứng xử.
Như vậy là.
Bất chấp pháp luật.
Vì không hiểu biết.
Tôi cho rằng những người này cơ bản là do không hiểu biết.
Chứ không phải là thách thức pháp luật.
Bởi vì họ.
Cũng không ai nghĩ là mình dám đùa với cái ô tô đang chạy vun vút thế kia.
Với cái xe máy đang phóng như thế kia, nhưng mà vấn đề ở chỗ là họ không ý thức được rằng là.
Luật pháp cấm và họ cũng phải tuân thủ luật pháp.
Như bất kỳ ai.
Có một điều là cũng cần phải nói.
Cái quy định sang đường của chúng ta ấy,
Là ngay ở Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, một số địa phương khác ấy.
Là cái ngành giao thông.
Làm chưa đến nơi đến chốn.
Tôi thí dụ.
Cái vạch kẻ của người đi sang đường.
Thì như vậy có khi nửa cây số, một cây số mới có một cái đoạn vạch kẻ.
Cái phố này nhỏ, bên đây là nhà bên là hàng xóm, bên đây là hàng xóm, ta nhìn thấy nhau.
Thì vậy thì người ta đi vòng một cây số, đi vòng lại cây số là 2 cây số, gặp hàng xóm cách 20 mét.
Như vậy thì rất khó cho người ta.
Cho nên mình cứ tìm cái giải pháp nào cần thiết.
Chứ không nói dân thì nói như vậy, nhưng mà tôi cho rằng cũng có lỗi của ngành giao thông.
Anh không làm nhiều vạch kẻ sang đường.
Để người ta có điều kiện ta đi sang theo đúng quy định của luật pháp.
Thứ hai là có vạch kẻ sang đường.
Những các phương tiện khác không nhường người ta.
Theo tôi thì.
Có lẽ cần phải.
Đề xuất một phương án.
Việc đặt các biển báo này.
Cơ quan công an.
Cảnh sát giao thông.
Không nên để giao thông công chính làm.
Vì sao? Vì những người họ trực tiếp họ làm.
Họ sẽ nắm.
Bắt tình hình rõ hơn.
Chắc chắn hơn và có gì đấy.
Thì họ sẽ xử lý được ngay.
Còn giao thông công chính tôi cảm thấy như là.
Một người cắm biển, còn một người.
Thì nó vừa.
Nó vừa cồng kềnh.
Mà nó vừa thiếu.
Ít hiệu quả vì nó thiếu tính thực tiễn.
Có thể đấy cũng là một cái đề xuất đáng chú ý.
Thế còn cái việc mà.
Phân công như thế nào đó, trách nhiệm thế nào đó thì chắc là cũng.
Sẽ phải trải qua rất nhiều những cái quy định khác nhau.
Chương trình này nói về.
Nhưng về cái sự hiểu biết về luật giao thông.
Về cái ứng xử văn hóa của những người đi bộ.
Khi tham gia giao thông.
Chúng ta phải khẳng định một điều rằng là.
Khi tai nạn giao thông đã xảy ra.
Thì hậu quả không chỉ là người đi bộ.
Mà cả những người khác cũng đều phải gánh chịu.
Thông điệp của chương trình là chúng ta muốn gửi tới tất cả mọi người.
Hãy thể hiện sự hiểu biết của mình.
Hãy cố gắng thực hiện.
Và tuân thủ luật giao thông.
Để đảm bảo an toàn cho chính mình.
Đảm bảo an toàn cho những người khác.
Và tôi nghĩ đấy chính là cái góc nhìn đạo đức của văn hóa.
Đấy là một khía cạnh của văn hóa giao thông.
Bên cạnh những vấn đề khác nữa.
Thưa quý vị và các bạn.
Điều mà chúng tôi mong muốn qua chương trình này là.
Khi tham gia giao thông.
Dù dưới hình thức nào thì cũng phải chấp hành nghiêm túc luật giao thông.
Điều đó không chỉ thể hiện văn hóa giao thông.
Mà còn là đạo đức của mỗi chúng ta.
Trong việc góp phần giảm bớt.
Những nỗi đau.
Vì tai nạn giao thông.
Chương trình Nói thẳng tuần này của Truyền hình Nhân dân tạm dừng tại đây.
Xin cảm ơn các vị khách mời.
Đã tham gia chương trình.
Đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.